Công an phường Tân An, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa bắt xử lý một đối tượng ngáo đá từ tỉnh Ninh Thuận lên Đắk Lắk cầm dao gây náo loạn một công ty.
Đó là đối tượng Lưu Quang Nghiệm, 27 tuổi, trú tại huyện Ninh Phước, tỉnh Ninh Thuận.
Ngày 17 tháng 11, sau khi đã sử dụng ma túy và bị ngáo đá, Nghiệm liền cầm theo một con dao bầu rồi đột nhập vào công ty ô tô trách nhiệm hữu hạn Thái Hòa.
Ở số 159 Nguyễn Chí Thanh, phường Tân An, thành phố Buôn Ma Thuột.
Tại đây, Nghiệm đã dùng dao đe dọa đòi tấn công khiến nhiều nhân viên trong công ty phải bỏ chạy.
Ngay sau khi nhận được tin báo, công an phường Tân An đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường, khống chế và bắt giữ Nghiệm đưa về trụ sở làm việc.
Tại cơ quan công an, Nghiệm khai báo do có sử dụng ma túy và bị ngáo đá nên không biết lúc đó cầm dao bầu đột nhập vào công ty ô tô để làm gì.
Sau khi test kiểm tra thì Nghiệm có kết quả dương tính với chất ma túy.